Tại khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Nhà máy xử lý chất thải công nghiệp phát điện đầu tiên của Việt Nam đã khánh thành, hòa lưới điện quốc gia.
Nhà máy được xây dựng trên diện tích hơn 16.000 m2 thuộc địa bàn xã Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
với tổng mức đầu tư trên 645 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn từ viện trợ không hoàn lại của Tổ chức Phát triển Công nghệ Công nghiệp và Năng lượng mới của Nhật Bản khoảng 472 tỷ đồng.
Vốn đối ứng từ ngân sách thành phố Hà Nội khoảng 173 tỷ đồng.
Nhà máy sử dụng công nghệ đốt rác phát điện tiên tiến của Nhật Bản với công suất 75 tấn trên một ngày, tạo ra 1,93 MW điện.
Hòa vào lưới điện quốc gia, dự kiến tháng 10 năm nay, nhà máy sẽ được bàn giao hoàn toàn cho công ty môi trường đô thị Hà Nội.
Urenco quản lý, vận hành.
Đây được đánh giá là một trong những bước tiến quan trọng của nỗ lực bảo vệ môi trường, tái chế chất thải cho mục đích phát triển công nghiệp của Hà Nội.